Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, gia đình không chỉ là không gian sinh sống, nuôi lớn mỗi cá nhân về thể chất.
Mà còn là cái nôi nuôi dưỡng tâm hồn, hình thành nhân cách con người.
Văn hóa gia đình được xem là tế bào, là một trong những yếu tố góp phần phát triển đất nước.
Cùng với sự phát triển mạnh mẽ của quá trình toàn cầu hóa.
Những giá trị văn hóa của gia đình Việt Nam đang dần bị mai một đi.
Hiện nay chúng ta đang đặt ra một câu hỏi lớn là làm thế nào để vừa hội nhập.
Vừa phát triển mà vẫn gìn giữ được nếp nhà và các giá trị truyền thống của gia đình Việt Nam.
Đây cũng là chủ đề mà chúng tôi muốn chia sẻ với khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Xin được trân trọng.
Giới thiệu tiến sĩ xã hội học Dương Thị Thu Hương, khoa xã hội học, Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Vâng, xin được cảm ơn bà đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Trước hết xin được mời bà cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện.
Liên quan đến chủ đề của chương trình ngày hôm nay.
Gia đình là nơi cuộc sống bắt đầu và là tình yêu không bao giờ kết thúc.
Văn hóa gia đình Việt Nam truyền thống.
Coi trọng gia đình là một giá trị sống, một bộ phận của cộng đồng.
Nguyên tắc cơ bản của các mối quan hệ trong gia đình được xây dựng nên bởi tình yêu thương.
Gắn kết tình cảm và trách nhiệm của mỗi thành viên.
Bao đời nay, ông cha ta đã tạo dựng một nền nếp gia phong như con cháu có hiếu với ông bà.
Cha mẹ, vợ chồng thủy chung, anh em đoàn kết thuận hòa, kính trên nhường dưới.
Đó là tinh hoa văn hóa truyền thống lâu đời của dân tộc Việt Nam.
Đến nay, tuy cuộc sống đã khác.
Trước, hiện đại hơn nhưng vẫn còn nhiều gia đình giữ cho mình những gốc gác.
Gia phong mà cha ông ta đã tạo dựng nên. Văn hóa gia đình của Việt Nam thì.

Trong gia đình thì rõ ràng rằng là cái gia đình đó nó sẽ tốt lên rất nhiều và các gia đình tốt lên thì chắc chắn là xã hội sẽ phát triển. Ông Đặng Hiền Binh năm nay đã ngoài 70 tuổi, còn mẹ của ông đã ở gần tuổi 100.
Gia đình ông hàng ngày vẫn quây quần sống bên nhau.
Ngày nào cũng vậy, mỗi buổi sáng thức dậy, ông.
Nước cho mẹ lau mặt rồi chuyện trò vui vẻ với mẹ.
Ông hạnh phúc khi mẹ vẫn dõi theo ông, dạy bảo con cháu.
Và mẹ vẫn minh mẫn chỉ đường lối cuộc sống cho các con cháu của mình.
Trong cái tư duy của mình là mình phải nghĩ được là mình phải có một cái cách nào đó.
Để chăm sóc cho cụ được tốt, để cụ khỏe mạnh.
Mà cụ khỏe mạnh thì lúc nào mình cũng nghĩ tựa như là.
Có một cái cây cao bóng cả để cho mình dựa.
Thế thì mình đã già rồi.
Nhưng mà mình vẫn cảm thấy có một cái chỗ dựa.
Còn với gia đình bà Thành ở Hà Nội.
Dù cuộc sống bận rộn nhưng bà vẫn luôn giữ những phong tục.
Những nét văn hóa của gia đình Việt Nam.
Hôm nay, bà Thanh chuẩn bị đồ lễ để cúng tổ tiên của mình.
Thờ cúng tổ tiên vốn là một phong tục lâu đời ở Việt Nam.
Cũng là biểu hiện của lòng hiếu thảo.
Nhớ đến công ơn sinh thành dưỡng dục của tiền thân.
Nhớ đến cội nguồn của mình.
Trong cuộc sống hiện đại.
Gia đình Việt Nam có những thay đổi như giảm dần những gia đình nhiều thế hệ.
Con cái trưởng thành xây dựng gia đình thường đi ở riêng.
Tác động của cuộc sống hiện đại.
Sự bùng nổ thông tin mở rộng giao lưu văn hóa quốc tế.
Nhưng nền nếp gia phong vẫn là cơ sở để gia đình Việt Nam phát triển.
Vì nó đã được truyền lại từ đời này sang đời khác.
Và luôn luôn đi cùng với thời gian.
Thưa tiến sĩ Dương Thị Thu Hương.
Những giá trị gia đình truyền thống được nhắc tới rất nhiều trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Là một người nghiên cứu về lĩnh vực xã hội học.
Thì xin bà có thể khái quát rõ hơn về những giá trị của gia đình truyền thống Việt Nam.
Nói về giá trị gia đình Việt Nam hiện nay.
Thì truyền thống Việt Nam thì chúng ta có thể khái quát ở một số khía cạnh.
Là giá trị gia đình văn hóa truyền thống Việt Nam.
Nó gắn với nền văn hóa nông nghiệp và gắn với nền văn minh lúa nước của Việt Nam.
Chính vì vậy mà nó có những cái giá trị cốt lõi.
Ví dụ người ta thường.
Nhắc đến như là gia đạo, gia phong và gia lễ.
Nói đến gia đạo có nghĩa là nói đến đạo đức của các thành viên trong gia đình.
Giữa các thế hệ và trong cùng một thế hệ với nhau.
Ví dụ như là đạo đức giữa vợ và chồng.
Đạo đức giữa con cái với cha mẹ và đạo đức giữa anh chị em với nhau.
Và đây chính là cái cơ sở để gắn kết các thành viên trong gia đình với nhau.
Cũng như là giữa gia đình với xã hội.
Cái điểm thứ hai là nói về gia phong.
Có nghĩa là những cái phong tục.
Tập quán cũng như là cái nếp nhà mà mọi người phải giữ gìn trong mỗi gia đình.
Và tiếp theo nữa là gia lễ, nghĩa là nghi lễ phong tục tập quán.
Thường phải tuân thủ theo mỗi khi mà gia đình có những cái sự kiện quan trọng.
Ví dụ như là cưới hỏi, ma chay hay hoặc là những cái ngày giỗ, ngày lễ.
Thì tất cả những cái yếu tố mà tôi nhắc đến như là gia đạo, gia phong, gia lễ.
Nó là những yếu tố gắn kết để mọi người trong gia đình có thể làm tròn trách nhiệm bổn phận của mình.
Trong gia đình cũng như là để tạo cái sự gắn kết các thành viên trong gia đình.
Cũng như là gắn kết gia đình với xã hội.
Với một cái lịch sử hình thành và được thực hiện qua một cái giai đoạn rất là dài của lịch sử.
Thì chắc hẳn là những cái giá trị gia đình truyền thống của Việt Nam.
Cũng có những cái tác động tới từng thành viên trong gia đình, tới cuộc sống của họ.
Và rộng ra là tới toàn thể xã hội ạ.
Tất nhiên rồi, đã nói đến giá trị nó sẽ có ý nghĩa nhất định đối với từng cá nhân.
Cũng như là cả toàn bộ xã hội cũng như là từng gia đình được coi như là một tế.
Tế bào của xã hội.
Tôi có thể chia sẻ như thế này là nói là đến giá trị và chuẩn mực.
Đó là những thứ mà tồn tại lâu nhưng không có nghĩa là nó không thay đổi.
Nó sẽ thay đổi theo thời gian và gia đình nó được xem là một thiết chế xã hội.
Nếu nói rộng ra nó là một thiết chế xã hội.
Và đã là một thiết chế xã hội thì nó sẽ phải thay đổi cùng với sự thay đổi của xã hội.
Những cái giá trị gia đình mà tôi đề cập đến nó gắn với nền văn minh nông nghiệp.
Mà xã hội của chúng ta thì chuyển đổi từ xã hội nông nghiệp sang xã hội công nghiệp.
Và hiện nay chúng ta còn nói đến cả cái cuộc cách mạng 4.0.
Vì vậy mà giá trị gia đình không phải là bất biến mà nó sẽ thay đổi thích ứng.
Với sự thay đổi của xã hội.
Và nói như vậy thì những cái giá trị gia đình hiện tại nó có thể có cả hai mặt tác động tích cực.
Cũng như là tác động những cái tác động mà không mong muốn đến các thế hệ trong xã hội nói chung.
Nếu nói đến tích cực thì phải nói đến khía cạnh gia đình, được gắn kết gia đình.
Những cái giá trị gia đình được xem nó là điểm tựa tinh thần rất lớn.
Đối với tất cả các thành viên trong xã hội.
Và tất cả các nghiên cứu trên thế giới cũng như ở Việt Nam đều cho thấy rằng là cái gắn kết gia đình.
Nó là điểm tựa tinh thần để cho những thế hệ trẻ vượt qua được những cái khó khăn.
Những cái lúc mệt mỏi của cuộc sống để thế hệ già sống vui hơn.
Và để thế hệ trẻ luôn luôn cảm thấy có những điểm tựa an toàn để kết nối được với xã hội.
Tuy nhiên thì nhìn ở một góc độ nào đấy thì giá trị nó cũng sẽ có những cái giá trị truyền thống.
Mà thế hệ trẻ cho rằng là.
Không còn phù hợp với họ nữa.
Chính vì vậy mà nó có thể ở một khía cạnh nào đấy.
Nó lại là sự ràng buộc, sự kìm hãm những cái sự phát triển cũng như là những cái ý tưởng của giới trẻ.
Thì đây tôi cũng có thể chia sẻ rằng là không thể phủ nhận được những cái giá trị của gia đình đem lại.
Và không chỉ ở Việt Nam mà trên thế giới.
Trong phóng sự vừa rồi chúng tôi có nhắc tới sự thay đổi về quy mô gia đình cũng như là hình thức gia đình.
Vậy những thay đổi này thì có tác động như thế nào tới những giá trị gia đình truyền thống Việt Nam hiện nay?
Tôi còn nhớ là có một cuốn sách nói về các.
Làn sóng phát triển.
Thì ông có nhắc đến làn sóng thứ nhất là nền văn minh nông nghiệp.
Thì cái kiểu gia đình, cái cơ cấu gia đình phù hợp với nền văn minh nông nghiệp.
Đấy là gia đình tứ đại đồng đường, gia đình thân tộc đa thế hệ.
Đến làn sóng thứ hai, xã hội chuyển sang xã hội công nghiệp.
Và để thích ứng với nền văn minh công nghiệp thì gia đình phải thu hẹp quy mô lại.
Gia đình hạt nhân quy mô nhỏ.
Và bên cạnh đó thì nó cũng sẽ xuất hiện nhiều kiểu gia đình nữa.
Ví dụ gia đình đơn thân, gia đình những người mà sống thử không kết hôn.
Rồi gia đình không có hôn nhân, không con cái.
Cơ cấu gia đình thay đổi nó dẫn đến những cái gắn kết trong gia đình cũng thay đổi.
Và đặc biệt chức năng trong gia đình cũng sẽ thay đổi theo.
Và cái sự thay đổi của cơ cấu chức năng gia đình cũng như là gắn kết gia đình.
Nó kéo theo những cái thay đổi trong những cái quan niệm về giá trị gia đình.
Của xã hội hiện đại so với xã hội truyền thống.
Ví dụ xã hội truyền thống thì người ta đề cao cái sự sum họp gia đình.
Trong những ngày lễ, ngày Tết, đề cao cái sự thường xuyên gặp gỡ.
Thường xuyên chia sẻ, đùm bọc yêu thương lẫn nhau.
Trong xã hội hiện đại không phải những cái giá trị đấy mất đi.
Nhưng mà nó mờ nhạt hơn.
Ví dụ con người trong xã hội công nghiệp quá bận bịu, dành quá nhiều thời gian cho công việc.
Và họ khi về đến nhà đã quá mệt mỏi rồi.
Chính vì vậy mà những cái nghi lễ mà tôi nhắc đến có thể người ta thực hiện một cách sơ sài hơn.
Chính vì vậy mà mọi người cảm giác rằng là hình như trong xã hội hiện đại.
Mọi người có vẻ lơ là đi cái tình cảm gia đình.
Nhưng theo quan điểm nhìn từ phía cá nhân của tôi thì tôi nghĩ rằng.
Nó đang thay đổi cái hình thức quan hệ và gắn kết.
Và con người trong xã hội hiện đại phải nói thật là khó có thể dành nhiều thời gian.
Như xã hội truyền thống để chăm sóc cho những cái nghi lễ, phong tục.
Kể cả những ngày giỗ, ngày Tết như trong xã hội truyền thống được nữa.
Vậy thì cá nhân bà thì đánh giá như thế nào về những cái thực trạng đó?
Và chúng ta cần phải làm.

Điều này thì có ảnh hưởng như thế nào?
Tới cái việc mà gìn giữ những cái giá trị văn hóa truyền thống của chúng ta?
Quan điểm của cá nhân tôi thì tôi nghĩ rằng là không nên cực đoan cả hai hướng.
Là nhất nhất phải theo tuân thủ một cách cứng nhắc theo những cái giá trị truyền thống.
Chuyển sang xã hội hiện đại, nếu như chúng ta cứ nhất nhất gò ép tất cả các thành viên.
Đều theo những cái giá trị truyền thống đó.
Thì mọi người sẽ bị cảm giác sẽ mệt mỏi, sẽ áp lực.
Nhưng chúng ta cũng phải cân nhắc những cái trào lưu xu hướng hiện đại.
Bởi vì là những cái trào lưu xu hướng hiện đại đấy.
Chưa chắc đã khiến cho chúng ta gắn kết gia đình một cách bền chặt hơn.
Mà có khi lại làm mối quan hệ gia đình lỏng lẻo hơn.
Tôi lấy ví dụ như mọi người trong những dịp lễ Tết hiện nay có trào lưu là.
Thôi không ăn Tết ở nhà nữa, không ăn Tết Việt Nam nữa, đi đón Tết ở nơi xa.
Nhưng họ lại quên mất rằng là ở gia đình, ở quê hương họ còn bố mẹ.
Họ. Còn những người thân yêu trong gia đình.
Họ thường chờ đợi những cái Tết truyền thống hơn.
Vậy thì quan điểm của tôi là nên hài hòa giữa truyền thống và hiện đại.
Dường như những năm trở lại đây chúng ta đang khá loay hoay trong việc là.
Chúng ta nên gìn giữ những cái giá trị như thế nào?
Và nên có cái sự phát huy và phát triển những cái giá trị như thế nào?
Bà có thể chia sẻ thêm về vấn đề này.
Tôi nghĩ là mọi thứ có thể thay đổi.
Nhưng có những yếu tố cốt lõi của gia đình thì tôi nghĩ không thể thay đổi được.
Ví dụ như là tình yêu, sự sẻ chia, sự đùm bọc giữa các thành viên trong gia đình.
Tôi lấy ví dụ như thế này là tất cả.
Kể cả những người nước ngoài đến Việt Nam đều rất trân trọng.
Khi mà kể trong những cái gia đình truyền thống ở Việt Nam.
Cũng như là gia đình hiện đại ở đô thị Việt Nam.
Cái nơi mà họ trân trọng nhất vẫn là bàn thờ tổ tiên.
Và người ta nói rằng là cái quan sát của người nước ngoài rất hay.
Vào ngày rằm hay ngày mùng 1 thì người Việt Nam mình đều đứng trước bàn thờ tổ tiên.
Không phải vì họ cầu mong những cái gì cao xa mà như tâm sự với những cái thế hệ ông bà.
Và không phải là họ đã chết là hết mà họ thực ra chỉ.
Quanh đâu đó rất gần chúng ta và vẫn đang ngự trị trong ngôi nhà của chúng ta.
Chính vì vậy mà đấy là một cái giá trị rất tốt đẹp.
Rất nhiều cha mẹ trong xã hội hiện đại cho rằng là mình quá bận rộn.
Mình không thể đưa con đi học, không thể chăm sóc con cái.
Đấy cũng là cái mà tôi nghĩ là không phù hợp kể cả trong xã hội hiện đại.
Bởi vì buổi sáng trước khi đi làm, người mẹ chỉ mất có một phút thôi.
Để chào tạm biệt con, để đưa con xuống sảnh để ô tô đón thì sẽ tốt hơn biết bao.
Hoặc là để nói những cái câu yêu thương với nhau là mẹ rất yêu con.
Hoặc là gọi điện về thăm bố mẹ.
Hoặc là thay vì một năm đi du lịch hai ba lần ở nước ngoài.
Thì mình có thể hài hòa bằng cách là đi cùng với bố mẹ.
Hoặc là trở về quê thăm bố mẹ.
Tôi nghĩ đấy là cái mà không thể thay đổi được.
Cái chính là trong xã hội hiện đại có bận rộn đến đâu.
Thì chúng ta cố gắng tổ chức cuộc sống một gia đình một cách tốt nhất.
Tôi dùng cái chữ tổ chức ở đây có nghĩa là một cách chủ động sắp xếp.
Cuộc sống gia đình để giữa các thế hệ có thể hài hòa được với nhau.
Giữa các giá trị có thể hài hòa được với nhau.
Hội nhập thì là yêu cầu tất yếu.
Chúng ta cần phải làm như thế nào để trong quá trình hội nhập một cách sâu rộng?
Chúng ta vẫn gìn giữ và phát huy được những giá trị của gia đình truyền thống Việt Nam.
Tôi nghĩ rằng là các gia đình trong xã hội hiện đại là.
Nó là một cái thử thách của gia đình hiện đại.
Mọi người có ít thời gian dành cho nhau hơn.
Rồi các yếu tố về mặt công nghệ nữa chứ.
Có khi về đến nhà rồi, mọi người vẫn cứ bận bịu với những cái tin nhắn.
Từ rất nhiều những cái mạng xã hội cũng như là tin nhắn điện thoại.
Vậy thì cái việc mọi người cần phải xác định cái gì là quan trọng ở gia đình.
Và để gìn giữ.
Bởi vì khi mất được đi tình yêu, mất đi sự tôn trọng, mất đi sự gắn kết gia đình.
Thì gia đình nó sẽ tự tan vỡ trong xã hội hiện đại.
Và một lần nữa tôi cũng phải nói rằng là cái gắn kết gia đình là không thể thay đổi được.
Gắn kết bền chặt nó là cái động lực cho những người trưởng thành trong gia đình.
Nó là điểm tựa cho những người trẻ trong gia đình.
Để có thể vươn tới gắn kết lành mạnh trong xã hội.
Và nó cũng là cái nguồn sống của thế hệ cao tuổi.
Vì vậy duy trì một gia đình ổn định, gắn kết.
Nó vẫn là cái mà xã hội hiện đại cần phải hướng tới.
Vâng, quả đúng như vậy.
Việt Nam tự hào vì sở hữu những giá trị gia đình truyền thống hết sức quý báu.
Và hy vọng rằng cùng với sự phát triển của đất nước và hội nhập ngày càng sâu rộng.
Thì các gia đình của Việt Nam vẫn sẽ duy trì và phát huy được những giá trị quý báu đó.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn tiến sĩ Dương Thị Thu Hương.
Đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi.
Cũng xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.